Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã nghe tờ trình đề nghị Quốc hội phê chuẩn quyết toán.
Ngân sách nhà nước năm 2018, báo cáo kiểm toán quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội về báo cáo này.
Theo báo cáo của Chính phủ, quyết toán thu ngân sách nhà nước năm 2018 đạt hơn 1,431 triệu tỷ đồng.
Tăng 8,5% so với dự toán, song kết quả tăng thu chủ yếu từ thu tiền sử dụng đất.
Thu trước hạn lợi nhuận sau thuế doanh nghiệp, quyết toán chi ngân sách nhà nước là hơn 1,435 triệu tỷ đồng.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban nêu rõ, thu ngân sách nhà nước vượt dự toán 8,5%, nhiều khoản thu đạt hoặc vượt dự toán.
Tuy nhiên, nhiều khoản thu quan trọng không đạt được dự toán được giao, nguồn thu chưa thực sự bền vững.
Bên cạnh đó, qua kiểm toán đã phát hiện 34 trên 45 địa phương sử dụng sai nguồn 889 tỷ đồng.
Trên 45 địa phương chi hỗ trợ không đúng nhiệm vụ chi theo phân cấp.
Là 145 tỷ đồng.